Cơ quan khí tượng học Nhật Bản vừa cho biết lại xảy ra một trận động đất có cường độ ban đầu đo được là 6,1 độ Richter.
Đã làm rung chuyển tỉnh Fukushima khi mà Nhật Bản vừa trải qua trận động đất mạnh 7,4 độ Richter vào sáng ngày 22 tháng 11 vừa qua.
Theo thông báo, trận động đất xảy ra vào lúc 6 giờ 23 phút sáng nay theo giờ địa phương.
Tâm chấn nằm ở vùng biển ngoài khơi tỉnh Fukushima, được xác định ở vị trí 37,1 độ Vĩ Bắc và 141,5 độ Kinh Đông.
Trận động đất mạnh ở cấp 4 theo thang đo cường độ địa chấn lên tới cấp độ 7 của Nhật Bản.
Và lên tới cấp độ 3 tại một số tỉnh như Miyagi, Yamagata, Tochigi, Saitama và Chiba.
Hiện vẫn chưa có thông tin gì về thiệt hại và cảnh báo sóng thần vẫn chưa được đưa ra.
Trước đó, sáng ngày 22 tháng 11, một trận động đất mạnh 7,4 độ Richter ở khu vực ngoài khơi bờ biển tỉnh Fukushima.
Và cảnh báo có sóng thần do có một số người bị thương nhẹ, tuy nhiên cảnh báo đã được dỡ bỏ.